Thưa quý vị và các bạn, từ năm 2003 đến nay, sau hơn 16 năm thực hiện dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La.
Bước đầu, các khu vực tái định cư đã cơ bản hoàn thiện, tạo nên sức sống mới tại vùng Tây Bắc Tổ quốc.
Quá trình triển khai dự án thủy điện Sơn La phải di chuyển trên 20.000 hộ dân thuộc ba tỉnh Sơn La, Điện Biên, Lai Châu.
Ra khỏi vùng ngập. Huyện Quỳnh Nhai của tỉnh Sơn La gần như nằm trọn giữa vùng ngập.
Phải di chuyển toàn bộ huyện lệ cũ với gần 8.500 hộ dân, lớn hơn tổng số hộ dân phải di chuyển của hai tỉnh Điện Biên và Lai Châu.
Ngoài ra còn hàng chục nghìn hộ dân sinh sống ở các vùng đón dân bị ảnh hưởng do phải nhường đất, san sẻ lợi ích.
Cụm dân cư này thuộc bản Bung Lanh, xã Mường Giàng, huyện Quỳnh Nhai, có 8 hộ dân tái định cư chuyển đến.
Anh Là Văn Thanh là một trong 7 hộ dân sở tại.
Nhường đất, san sẻ lợi ích với các hộ dân. Đó là quyết định khó khăn của gia đình anh và 6 hộ dân tại cụm dân cư này.
Sau một thời gian dài vận động, thuyết phục của chính quyền, đoàn thể, công an.
Anh Thanh đã đồng ý lùi căn nhà sàn về phía sau để nhường đất cho các hộ dân tái định cư.
Trong mấy năm gần đây, trên địa bàn huyện Quỳnh Nhai lại xảy ra tình trạng là đơn thư khiếu nại liên quan đến dự án tái định cư thủy điện Sơn La.
Vậy bản chất và nội dung của các đơn thư là gì? Cơ quan chức năng giải quyết thế nào? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Từ năm 2014, các cơ quan chức năng huyện Quỳnh Nhai nhận được hàng nghìn đơn, tờ khai của người dân khiếu nại về việc đền bù liên quan đến dự án tái định cư Thủy điện Sơn La.
Nội dung đơn thư tập trung chủ yếu vào hai vấn đề chính.
Thứ nhất là xác định, giải quyết bồi thường diện tích đất trên cốt 218 m vùng lòng hồ. Cái cao trình.
Cao nhất mà Thủy điện Sơn La sẽ tích nước để vận hành cái nhà máy thủy điện này. Thế và toàn bộ diện tích dưới cái cốt 218 này thì đã được giải phóng toàn bộ sau khi thực hiện dân tái định cư dự án thủy điện Sơn La. Thế nhưng bà con đang hiểu ở một chỗ là như vậy là tôi mới chỉ thống kê bồi thường ở dưới cốt 218, tức là ở trong cái mặt nước vùng lòng hồ.
Nhưng người dân không hiểu rằng là khi người dân di chuyển thì đất bao gồm cả đất dưới cốt 218 và cốt trên đất, đất trên cốt 218 cũng như tài sản hoa màu thì đều đã được huyện tổ chức thống kê để thực hiện cái bồi thường hỗ trợ cho hộ gia đình, cá nhân và tổ chức.
Có một nghịch lý, gần 6.300 hộ vùng lòng hồ kê khai bổ sung.
Đòi bồi thường hơn 73.000 hectare.
Số diện tích này cộng với 21.000 ha đã thống kê và bồi thường, nâng tổng số diện tích bồi thường lên tới 94.000 ha.
Trong khi đó, tổng diện tích của toàn huyện là 105.000 ha.
Đây là một con số hết sức phi lý vì địa bàn huyện còn nhiều diện tích đất khác.
Tất cả các diện tích đất mà các hộ kê khai bổ sung nó đều nằm trong cái diện tích đất đã được thống kê bổ sung.
Ở hồ sơ ban đầu.
Và nó trùng nặp cả vào diện tích đất cộng đồng.
Về nguyên tắc là không được bồi thường hỗ trợ.
Và cái diện tích đất lâm nghiệp quy hoạch là đất rừng phòng hộ thì không được bồi thường hỗ trợ.
Và toàn bộ hơn 73.000 ha này, các hộ kê khai bổ sung thì đều không được đủ điều kiện để xác lập hồ sơ để trình xin ý kiến tỉnh cho bồi thường bổ sung.
Thế và huyện thì đã đi công khai toàn bộ tại các điểm tái định cư.
Trong huyện và ngoài huyện.
Và cơ bản thì đã được các hộ gia đình cá nhân đồng ý với cái kết quả xác minh của huyện.
Vấn đề thứ hai người dân kiến nghị là ngoài việc đền bù theo quyết định số 02/2007 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc ban hành quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư dự án thủy điện Sơn La.
Còn phải áp thêm một số nghị định, quyết định khác về bồi thường, hỗ trợ và tái định cư.
các bộ phòng khai bổ sung các bộ phòng khai bổ sung các bộ phòng khai bổ sung các bộ phòng khai bổ sung

12 của Chính phủ thì lại tiếp tục yêu cầu đòi hỏi được hưởng cái chính sách bồi thường.
Theo cái nghị 169 trước đây, nghị 197 trước đây và nghị định 69 sau này khi mà thực hiện luật đất đai năm 2003.
Nội dung này thì huyện cũng đã rất là nhiều lần trả lời và cái hướng là kiên trì để tuyên truyền.
Vận động nhân dân, mong là nhân dân hiểu rõ cái cơ chế chính sách của nhà nước.
Và cũng tuyên truyền vận động để nhân dân thấy được rằng cơ chế chính sách.
Bồi thường hỗ trợ tái định cư là một chính sách ưu việt.
Chứ không phải là cái chính sách mà người dân còn chịu thiệt thòi.
Cách giải quyết của các ban ngành chức năng huyện Quỳnh Nhai là thấu đáo và rõ ràng.
Đến năm 2017, đại đa số bà con có đơn thư kiến nghị đều chấp nhận.
Và không đòi đền bù thêm.
Ổn định để phát triển, đó là mục tiêu lớn nhất.
Hàng chục nghìn hộ dân vùng lòng hồ thủy điện vẫn đang tiếp tục phải nỗ lực hết sức mình.
Để tạo dựng cuộc sống mới.
Song hành với sự nỗ lực đó còn có sự hỗ trợ rất lớn từ trung ương đến địa phương.
Nhằm giúp bà con phát triển ổn định, tiến kịp miền xuôi.
Tuy nhiên thì thời gian gần đây có một số tổ chức cá nhân đứng đằng sau.
Xúi giục nhiều người dân tiếp tục khiếu kiện.
Tiếp tục lôi các vấn đề mà trước đó các cơ quan chức năng đã giải quyết thấu tình đạt lý.
Sự việc này đang tiềm tàng gây mất an ninh trật tự tại các địa phương thuộc huyện Quỳnh Nhai.
Trong ngày 25 tháng 1 năm 2019, thanh tra huyện Quỳnh Nhai nhận 25 đơn kiến nghị.
Thì có 24 đơn là bản phô tô giống nhau, chỉ khác tên người đứng đơn.
Thậm chí người chết rồi cũng đứng đơn.
Nội dung đơn vẫn là những vấn đề mà nhiều năm trước chính quyền và cơ quan chức năng.
Đã giải quyết đúng pháp luật, đúng chính sách.
Và thời điểm đó, người dân tái định cư đều đồng lòng nhất trí thực hiện.
Ngày 29 tháng 1 năm 2019, Công an xã Nậm Lò, huyện Quỳnh Nhai phát hiện ông Hoàng Văn Điện.
Sinh năm 1958, trú tại xã Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Đang có hoạt động tuyên truyền và hướng dẫn người dân làm đơn thư khiếu kiện.
Đòi đền bù liên quan đến dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La.
Ông Điện mang theo nhiều giấy.
Tờ tài liệu, bản sao chứng minh nhân dân của nhiều người.
Thư yêu cầu trợ giúp, thỏa thuận hỗ trợ với Trung tâm Nghiên cứu Pháp luật và Chính sách Phát triển Bền vững.
Bảng kê thu mỗi đơn 10.000 đồng.
Ông Điện nhận là cộng tác viên của Trung tâm Nghiên cứu Pháp luật và Chính sách Phát triển Bền vững.
Mục đích đến địa bàn để hướng dẫn người dân, những ai thắc mắc về đền bù.
Để làm đơn và thu thập đơn thư gửi lại Trung tâm Nghiên cứu Pháp luật và Chính sách Phát triển Bền vững.
Không có, chúng tôi chỉ trợ giúp các ông làm cái này, tôi không phải tự làm ra, cái này là do trung tâm làm cho. Cái đơn nó cũng làm máu, tôi chỉ phải là chép ra tự tay viết là bản thân tôi cái này. Nhưng mà cái khai tài sản sở thiếu đấy là do chủ nhà, tôi không biết. Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, Trung tâm Nghiên cứu Pháp luật và Chính sách Phát triển Bền vững, gọi tắt.
mục đích đến địa bàn để hướng dẫn người dân những ai thắc mắc về đền bù
Đến dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La, theo hướng dẫn của trung tâm LPSG.
Đều đã được cơ quan ban ngành tiếp nhận và giải quyết nhiều lần.
Mục tiêu cuối cùng đó là dù là tái định cư hay không tái định cư dự án thủy điện Sơn La.
Thì vẫn phải lo cho người dân và vẫn phải lấy người dân để mà làm cái mục tiêu phấn đấu để cho người dân, cho cái cuộc sống người dân nó ngày càng phát triển.
Công tác di dân tái định cư thủy điện Sơn La.
Là vấn đề lớn, triển khai trong một thời gian dài, qua nhiều thế hệ lãnh đạo cũng như cán bộ thực hiện.
Số người dân bị tác động ảnh hưởng rất lớn.
Do nhận thức còn hạn chế và cùng với sự lôi kéo tích cực của một số tổ chức cá nhân có ý đồ muốn gây dối an ninh chính trị.
Cộng thêm tâm lý có người mang đơn đến tận nhà, có người đi đòi quyền lợi hộ.
Nên nhiều người ký vào đơn mà không biết đúng sai.
Thì công an huyện Quỳnh Nhai cũng đã chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền.
Trong vấn đề đối thoại với cả nhân dân, làm cho bà con nhân dân hiểu rõ chính sách pháp luật của nhà nước.
Và tập trung và yên tâm lao động sản xuất.
Mặt khác cũng có những cái biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn những cái hoạt động trái pháp luật tác động đến người dân trên địa bàn.
Hiện nay, Công an tỉnh Sơn La, Công an huyện Quỳnh Nhai đang tích cực thu thập.
Củng cố chứng cứ để xử lý một số tổ chức cá nhân đứng đằng sau những khiếu kiện, kiến nghị.
Nhằm gây dối an ninh trật tự.
Có thể khẳng định các chính sách đền bù hỗ trợ cho người dân dự án di dân tái định cư Thủy điện Sơn La là ưu việt.
Quyền lợi và cuộc sống của người dân được Đảng, Nhà nước ưu tiên hàng đầu.
Và thực tế là cuộc sống của hàng vạn hộ gia đình tái định cư đã và đang ổn định.
Chính vì vậy, người dân cần cảnh giác với những luận điệu xuyên tạc chính sách.
Xúi giục khiếu kiện nhằm gây rối của một số tổ chức cá nhân.
Như tin đã đưa, vào lúc 8 giờ 25 phút sáng ngày 8 tháng 8.
Đồng chí Phạm Minh Tú, sinh năm 1969, công an viên xã Lộc Châu, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Chẳng may bị nước cuốn trôi tử vong khi đang giúp dân chống lũ.
Ghi nhận hành động dũng cảm, hy sinh thân mình giúp dân chống lũ.
Đảng ủy Công an và lãnh đạo Bộ Công an đã gửi vòng hoa đến viếng.
Đồng thời thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã gửi thư thăm hỏi.
Chia buồn sâu sắc và tri ân tới gia đình và cá nhân đồng chí Phạm Minh Tú.
Đã hy sinh trong lúc làm nhiệm vụ chống lũ giúp dân.
Đồng chí đã thể hiện tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Cũng nhân dịp này, Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc, Bộ Công an.
Công an tỉnh Lâm Đồng, Thành ủy, Ubnd, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Bảo Lộc, các cơ quan, ban ngành, các xã, phường thành phố Bảo Lộc.
Cùng hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên địa bàn đã đến viếng chia buồn với gia đình đồng.
Chí Phạm Minh Tú. Chiều nay tại Hà Nội, đoàn công tác của Cục Cảnh sát Giao thông.
Cùng đoàn công tác của Cảnh sát Giao thông đã đến Bệnh viện Việt Đức thăm hỏi.
Tặng quà động viên Trung úy Nguyễn Hoàng, sinh năm 1990.
Công tác tại đội cảnh sát giao thông công an thị xã Phú Thọ.
Bị một đối tượng vi phạm giao thông dùng dao đâm lén khi đang làm nhiệm vụ.
Trao quà tặng của Cục Cảnh sát Giao thông cho Trung úy Nguyễn Hoàng.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông đã động viên và biểu dương tinh thần cương quyết.
Trong xử lý vi phạm của đồng chí Hoàng, đồng thời yêu cầu phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Phú Thọ xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Trước đó, trong khi làm nhiệm vụ tại đường Tân Thành thuộc phường Hùng Vương.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an thị xã Phú Thọ đã xử phạt Vương Hồng Thái.
Về hành vi vi phạm giao thông.
Trong khi Trung úy Nguyễn Hoàng đang ngồi lập biên bản vi phạm hành chính.
Thì đối tượng Thái bất ngờ dùng dao đâm vào lưng.
Tổ công tác đã kịp thời khống chế, bắt giữ Thái.
Tại cơ quan công an, Thái đã khai nhận hành vi phạm tội.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết.
Mưa lũ những ngày qua ở Tây Nguyên đã làm 10 người chết.
Trong đó Gia Lai 1 người, Đắk Lắk 1 người, Đắk Nông 5 người, Lâm Đồng 1 và Con Tum 2 người.
Cùng một người bị mất tích ở Đồng Nai.
Mưa lũ cũng đã làm gần 3.700 nhà bị ngập nước.
Trong đó nặng nhất là Lâm Đồng hơn 2.400 nhà.
Đắk Lắc trên 900 nhà, Bình Thuận trên 250 nhà.
Cùng với đó, 800 nhà phải di rời khỏi khu vực nguy hiểm.
Đến nay, gần 18.400 hectare lúa, hoa màu bị ngập.
Trên 700 hectare cây lâu năm, gần 2.560 hectare cây trồng.
Cùng với gần 1.100 hectare cây ăn quả bị thiệt hại.
Ước tính thiệt hại ban đầu lên đến gần 1.000 tỷ đồng.
Liên quan đến sự cố thủy điện Đắc Ca của tỉnh Đắk Nông.
Tính đến chiều ngày hôm nay, cả hai van xả đã được xử lý thành công.
Mực nước trong hồ đã giảm và trở về ngưỡng an toàn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Trong những ngày tới, tại các tỉnh Tây Nguyên.
Các tỉnh lưu vực sông Đồng Nai và Kiên Giang còn tiếp tục xảy ra mưa lớn.
Để chủ động ứng phó nhanh với diễn biến của mưa, lũ, lũ quét.
Sạt lở đất và các tình huống bất thường.
Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung sau.
Thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Đối với khu vực Tây Nguyên và lưu vực sông Đồng Nai.
Cần theo dõi sát diễn biến của thiên tai, mưa lũ, phối hợp với các cơ quan chức năng tại địa bàn.
Tổ chức di rời, sơ tán dân từ khu vực nguy hiểm.
Đặc biệt là khu vực hạ lưu của các đập thủy điện, các công trình thủy lợi, thủy điện.
Có nguy cơ và đe dọa nguy cơ mất an toàn đến nơi an toàn và đảm bảo an ninh trật tự.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời triển khai ứng phó khi có yêu cầu.
Đối với địa bàn Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang chỉ đạo triển khai thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn cho người dân.
Khách du lịch trên đảo, tổ chức lực lượng xung kích, kiểm tra, canh gác, hướng dẫn, phân luồng.
Đảm bảo an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông qua những nơi nguy hiểm, ngập sâu, chia cắt.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa, thông tin kịp thời, đầy đủ đến chính quyền người dân trên đảo.
Để chủ động ứng phó, sẵn sàng lực lượng, phương tiện để triển khai cứu hộ cứu nạn khi có tình huống xảy ra.
Sẵn sàng huy động lương thực, thực phẩm và các nhu yếu phẩm cần thiết để tổ chức cứu trợ.
Tại những nơi bị ngập lụt, chia cắt, không để người dân bị đói rét, dịch bệnh.
Tổ chức vệ sinh môi trường ngay sau khi nước rút, khử độc, tẩy trùng, không để xảy ra dịch bệnh. 5.
Bố trí lực lượng để tổ chức hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát giao thông.
Tại các khu vực ngầm, tràn, đường bị ngập, đò ngang, đò dọc, nơi sạt lở nguy hiểm.
Kiên quyết không cho người vào phương tiện di chuyển khi không đảm bảo an toàn.
Tổ chức trực ban nghiêm túc theo quy định, thực hiện chế độ thông tin báo cáo.
Về văn phòng Bộ Công an, số điện thoại 0913 555 323, 069 234 1042, fax 069.
Lực lượng cảnh sát cứu hộ cứu nạn của công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Vừa tổ chức giải cứu thành công 6 người dân bị mắc kẹt lại trên Cù Lao Ba Lềnh.
Ấp 8, xã Thanh Sơn, huyện Định Quán.
Theo thông tin ban đầu, lực lượng chức năng đã nhận được tin báo về việc cầu treo dân sinh.
Tại ấp 8 bị mưa làm đứt, trong khi đó 6 người dân bị mắc kẹt trên cù lao Ba Lềnh.
Lực lượng công an huyện Định Quán điều cano chuyên dụng cùng với hàng chục chiến sĩ đến.
Để giúp đỡ các nạn nhân. Sau hơn 5 giờ vật lộn với mưa gió và nước lũ dâng cao.
Lực lượng chức năng đã giải cứu và đưa được 6 nạn nhân, trong đó có.